Trong số những cận vệ khi xưa của Bác Hồ, ông Trần Viết Hoàn là một trong những người gắn bó lâu năm nhất.
Sau khi Bác mất, ông Hoàn cùng một số cán bộ chiến sĩ tình nguyện ở lại, tiếp tục bảo vệ nơi ở và nơi làm việc của Bác.
Là người có nhiều công trình nghiên cứu về Chủ tịch Hồ Chí Minh, theo ông Hoàn, 50 năm qua, di chúc của người chính là ngọn đuốc soi sáng.
Để mỗi người dân Việt Nam hôm nay cần nâng cao bản lĩnh, ra sức học tập và rèn luyện, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, các phóng viên truyền hình nhân dân cùng với ông Trần Viết Hoàn và ông Lê Bá Cải.
Những người trực tiếp phục vụ và bảo vệ Bác Hồ trở lại thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch và nhà tưởng niệm.
Nơi mà hơn 40 năm trước, các ông vô cùng hạnh phúc khi hàng ngày được làm việc gần Bác.
Ông Trần Viết Hoàn năm nay đã 76 tuổi, là người vinh dự được trực tiếp tham gia bảo vệ Bác Hồ tại nơi ở và nơi làm việc của người.
Ở khu di tích Phủ Chủ tịch cũng như tại các cuộc meeting, hội nghị mà Bác tới dự.
Được ở bên Chủ tịch Hồ Chí Minh trong 5 năm cuối ở nhà sàn và 38 năm ở cương vị giám đốc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch.
Ông Hoàn và các cán bộ nhân viên nơi đây luôn ghi nhớ lời Bác dạy, ra sức thi đua học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sáng thứ Hai, mùng 10 tháng 5 1965, trong lúc cả nước đang sôi nổi thi đua lập thành tích mừng ngày sinh lần thứ 75 của Bác Hồ.
Thì tại nhà sàn trong khu phủ chủ tịch, đúng 9 giờ, giờ đẹp nhất của một ngày, Bác Hồ bắt đầu viết những điều di chúc đầu tiên, dặn lại Đảng, dặn lại dân, dặn lại nước và dặn lại cháu con.
Bác Hồ thanh thản.
Ung dung tự tại.
Di chúc của Bác Hồ là một nguồn cổ vũ lớn lao đối với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiến lên giành những thắng lợi to lớn cho sự nghiệp giải phóng Tổ quốc, thống nhất đất nước và cả nước vững chắc tiến lên chủ nghĩa xã hội.
Di chúc chính là sự chuẩn bị hành trang của Bác cho mỗi người Việt Nam hôm nay và các thế hệ mai sau đi vào tương lai.
Toàn Đảng, toàn dân ta đoàn kết phấn đấu, xây dựng một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập.
Dân chủ và giàu mạnh và góp phần xứng đáng vào sự nghiệp cách mạng thế giới.
Giờ 47 phút ngày 2 tháng 9 năm 1969, trái tim của bác đã ngừng đập và đã 50 năm bác kính yêu của chúng ta đi về với thế giới người hiền.
Và cũng là 50 năm toàn Đảng, toàn quân và toàn dân đồng tâm nhất trí, đoàn kết thực hiện tốt di chúc của Bác kính yêu, phấn đấu và xây dựng Tổ quốc Việt Nam Đảng.